Ngày 22 tháng 10 vừa qua, sau khi kiểm nghiệm, Bộ Y tế đã công bố 100% các mẫu nước mắm trên thị trường đều an toàn.
Qua đó bác bỏ thông tin về hàm lượng arsen trong nước mắm do Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Vinatas đã đưa ra.
Thông tin từ Bộ Y tế đã giúp ổn định tâm lý người tiêu dùng và thị trường nước mắm đang dần được hồi phục.
Mặc dù chỉ một ngày trước đó, các đại lý nước mắm bị sụt giảm doanh thu nghiêm trọng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày trước thời điểm công bố của Bộ Y tế.
Nước mắm ế ẩm. Có cảm giác người tiêu dùng cách ly với khu vực bán sản phẩm này.
Không rõ ràng nên người tiêu dùng không hiểu được rõ bản chất thật của nó, xem xét lại việc mua cái sản phẩm nước mắm cổ truyền, do đó ảnh hưởng đến người sản xuất. Ngay sau chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành đã vào cuộc điều tra nguyên nhân.
Chiều ngày 22 tháng 10, Bộ Y tế đã công bố kết quả kiểm tra nước mắm.
Trong đó khẳng định 100% mẫu nước mắm được kiểm nghiệm không có arsen vô cơ.
Bộ cũng khẳng định thông tin hàng loạt mẫu nước mắm nhiễm thạch tín hay arsen vô cơ.
Gây hại cho sức khỏe mà Vinatas đưa ra là không chính xác.
3 ngày sau công bố của Bộ Y tế, tại các cửa hàng tạp hóa, các đại lý và các chợ dân sinh.
Mua bán nước mắm đã trở lại bình thường.
Tại các siêu thị lớn như Metro, Bixi, những loại nước mắm truyền thống được bày bán trên kệ.
Và giá cả không giảm so với trước ngày 17 tháng 10.
Ngày Vinatas đưa ra thông tin sai lệch về hàm lượng arsen trong nước mắm.
Mới hôm đầu nghe thấy thông tin là chúng tôi không dám mua.
Thì nó không được an toàn, bây giờ thấy ngày thấy này không có cái gì cả.
Chúng tôi vẫn tiếp tục mua như bình thường.
Lượng bán hàng và khách hàng mua lại cũng trở lại bình thường.
Tôi cảm thấy.
Vui khi cơ quan tuyên truyền đã vào cuộc kịp thời.
Như vậy, với sự chỉ đạo kịp thời của chính phủ, sự vào cuộc khẩn trương của các bộ ngành.
Đặc biệt là Bộ Y tế, ngành sản xuất nước mắm mà cụ thể là các nhà sản xuất nước mắm truyền thống.
Dường như đã được minh oan, người tiêu dùng đang từng bước yên tâm sử dụng trở lại.